Hôm nay 15 tháng 6, ngày làm việc cuối cùng của kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 14, trước khi Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân phát biểu bế mạc kỳ họp, các đại biểu Quốc hội sẽ thông qua nhiều luật và nghị quyết quan trọng.
Theo đó, Quốc hội sẽ biểu quyết thông qua luật sửa đổi, bổ sung một số điều của các luật liên quan đến luật quy hoạch, nghị quyết về kết quả giám sát chuyên đề.
Việc thực hiện chính sách pháp luật về quản lý, sử dụng vốn, tài sản nhà nước tại doanh nghiệp và cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước giai đoạn.
2011-2016, nghị quyết thành lập đoàn giám sát chuyên đề của Quốc hội năm 2019.
Nghị quyết thành lập đoàn giám sát chuyên đề việc thực hiện chính sách pháp luật về quy hoạch, quản lý, sử dụng đất đai tại đô thị từ khi luật đất đai năm 2013 có hiệu lực đến hết năm 2018.
Và dự thảo nghị quyết thành lập đoàn giám sát chuyên đề việc thực hiện chính sách pháp luật về phòng cháy chữa cháy giai.
Nghị quyết về chất vấn và trả lời chất vấn tại kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 14.
Nghị quyết kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 14.
Sau đó, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân sẽ phát biểu bế mạc kỳ họp.